Tiến hành kiểm tra một cơ sở sửa chữa xe mô tô tại xã Phước Bình, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Tổ kiểm tra đặc biệt của Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện nhiều xe mô tô không chính chủ, không rõ nguồn gốc.
Cơ sở sửa chữa xe mô tô do ông Phạm Thanh Long làm chủ.
Qua kiểm tra, phát hiện tại nhà của ông Long có 15 xe mô tô không chính chủ.
Cùng với nhiều giấy tờ xe và các bộ khung, sườn, lốc máy không rõ nguồn gốc.
Bước đầu ông Long khai nhận các xe mô tô trên là do ông mua về sử dụng và là xe của khách hàng mang đến sửa chữa.
Riêng các xe mô tô không có giấy tờ là xe cũ, không rõ nguồn gốc.
Ông Long mua lại để tháo phụ tùng và lắp ráp vào xe khác khi khách có yêu cầu.
Hiện công an huyện Long Thành đang tạm giữ các phương tiện cùng với số giấy.